Hai nhân viên đường sắt có liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến một người chết và hai người bị thương ở Quảng Ngãi đã bị khởi tố.
Thông tin từ công an huyện Bình Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố hai bị can gồm Võ Thị Uyên, nhân viên gác chắn và Nguyễn Thanh Cương, nhân viên trực ban chạy tàu ga Trị Bình, huyện Bình Sơn.
Về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp trong vụ tai nạn giao thông giữa tàu hỏa và xe ô tô khiến một người chết và hai người bị thương xảy ra vào sáng ngày 7 tháng 3 năm.
tại lý trình chín trăm linh một năm trăm tám mươi thuộc thôn nam bình hai xã bình nguyên huyện bình sơn